Chiều nay 28 tháng 10, Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc thông báo về kết quả lấy ý kiến lựa chọn 4 trong số 5 nhóm vấn đề dự kiến cho phiên chất vấn các bộ ngành tại kỳ họp này của Quốc hội.
Tổng thư ký Quốc hội cũng cho biết, ngoài các vị bộ trưởng trả lời chất vấn, các phó thủ tướng phụ trách cũng sẽ trả lời ý kiến của các đại biểu.
Bốn nhóm vấn đề được đại biểu lựa chọn thuộc các lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn, công thương, nội vụ, thông tin và truyền thông.
Đây là nhóm vấn đề bức xúc nổi lên trong đời sống kinh tế xã hội của đất nước, được nhiều đại biểu Quốc hội, cử tri quan tâm.
Ưu tiên những vấn đề chưa được chất vấn hoặc những vấn đề đã chất vấn từ đầu nhiệm kỳ.
Tổng thư ký Quốc hội cũng cho biết thời gian tranh luận không quá 2 phút, thông tin tranh luận phải chính xác, đúng phạm vi chất vấn.
Không lạm dụng đăng ký tranh luận để đặt câu hỏi chất vấn.
Khi cần thiết, giữa các đại biểu có thể trao đổi lại với nhau nhưng cần cụ thể, đúng trọng tâm vấn đề chất vấn.
Ngoài các vị trưởng ngành trả lời chất vấn, các phó thủ tướng phụ trách cũng sẽ trả lời ý kiến của các đại biểu.
Vì đây là kỳ họp cuối năm nên dự kiến Thủ tướng Chính phủ sẽ trả lời những vấn đề trọng tâm được nhiều đại biểu quan tâm.